Để kích cầu cho du lịch phát triển. Vậy thì với sự quan sát của một nhà quản lý thì không biết là ông nhận thấy là người dân địa phương cũng như là các hộ kinh doanh thì họ có những quan điểm hay là họ có những ứng xử như thế nào khi mà chúng ta thành lập phố đi bộ?
Khi tổ chức cái không gian đi bộ này thì đây là một cái chủ trương cũng rất là mới, và quá trình triển khai và tổ chức thực hiện thì chắc hẳn là không thể tránh khỏi những cái khó khăn hoặc là những cái vướng mắc mà chúng ta cần phải quan tâm để tổ chức thực hiện làm sao nó được tốt hơn.
Thế và quan điểm của chúng tôi là khi tổ chức.
Thí điểm. Thì do vậy là với từng tuần hoạt động thì quận cũng như là thành phố đều có cái ban chỉ đạo để chỉ đạo cái hoạt động này. Thì các thành viên của ban chỉ đạo cũng thường xuyên là đi kiểm tra, nắm bắt tình hình dư luận chung cũng như là những cái gì mà khó khăn hoặc là những cái tồn tại thì đều được quan tâm, khắc phục và xử lý kịp thời.
Vâng, nhân tiện khi mà ông đang chia sẻ về những phản ứng của người dân cũng như là những hộ kinh doanh thì tôi cũng xin hỏi ông về vấn đề quy hoạch.
Rõ ràng là việc mở các tuyến phố đi bộ với không gian rộng thì luôn luôn trở thành một bài toán khó đối với các nhà quy hoạch.
Tôi thấy là ví dụ như là ở Nhật Bản chẳng hạn, việc khi mà họ muốn biến tuyến phố ở thành phố Kyoto trở thành phố đi bộ thì họ đã phải cân nhắc rất là kỹ.
Họ có một quá trình dài từ dự án cho đến khi mà trở thành hiện thực để làm sao đấy không làm đảo lộn cuộc sống của người dân cũng như là không làm ảnh hưởng đến các tuyến xe buýt hay là tuyến tàu điện ngầm để họ có thể hoạt động một cách bình thường.
Vậy thì không biết được rằng là các nhà quy hoạch của chúng ta hay là cụ thể ở đây là thành phố thì đã tính đến những cái có thể ảnh hưởng đến đời sống của người dân hay chưa?
Trước khi tổ chức cái không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm thì với thành phố cũng đã chỉ đạo và Ủy ban nhân dân quận cũng đã phối hợp với các sở ngành chức năng của thành phố để xây dựng các cái phương án rất là cụ thể.
Như là phương án về công tác đảm bảo an ninh trật tự, phương án về phân luồng giao thông, kể cả quan tâm tới các cái điểm bố trí điểm.
Xe như thế nào để cho nó phù hợp với người dân. Và trên thực tế thì là cũng mỗi một tuần hoạt động thì chúng tôi cũng đều rút kinh nghiệm.
Ví dụ là có những cái điểm mà khi mà bố trí là điểm trông giữ xe, phương tiện cho du khách thì không phù hợp và những cái điểm đó có thể là gây nên vấn đề ùn tắc giao thông.
Thì sang những cái tuần sau là chúng tôi đã điều chỉnh và chuyển đổi cái điểm đó đi nơi khác để làm sao cho phù hợp đáp ứng nhu cầu.
Và đối với cái việc kinh doanh, việc chuyển đổi các cái mô hình kinh doanh để làm sao.
Phù hợp với cái không gian đi bộ là cũng điều là người ta cũng mong muốn.
Và thời điểm hiện nay sau 3 tháng thì cũng đã có rất nhiều các cái hộ kinh doanh đã chuyển đổi cái mặt hàng để cho phù hợp hơn.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông Đinh Hồng Phong trong phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, đó là những chia sẻ của một nhà quản lý.
Thế còn đối với người dân thì sao? Họ sẽ có những góc nhìn như thế nào?
Mời quý vị và các bạn hãy đến với ghi nhận ngay sau đây.
Đề xuất mở rộng không gian phố đi bộ được dư luận hết sức quan.
Tâm, người dân thành phố luôn mong muốn có thêm không gian vui chơi, giải trí.
Đồng thời phát huy các giá trị văn hóa của khu phố cổ.
Tuy nhiên vẫn còn không ít băn khoăn, nóng nhất vẫn là chỗ gửi xe, phân luồng giao thông.
Tiếp đến là ý thức tham gia chấp hành của người dân khu vực phố cổ và du khách đến tham quan.
Đó chính là việc người dân vẫn ngang nhiên đi xe máy vào các tuyến phố đi bộ.
Bên lề đường các tuyến phố, người ta vẫn xả rác.
Lượng rác thải buổi tối chúng tôi phục vụ ở đây đã là khoảng 11.
Tấn rác và sau cái ngày 3 ngày cuối tuần thì bọn tôi 15 16 tấn rác.
Lượng rác rất nhiều mà càng cuối giờ càng nhiều.
Bọn tôi làm rất vất vả đến 2, 3 giờ sáng, gần 3 rưỡi sáng chúng tôi mới xong việc.
Lượng rác thì dân thì không có ý thức bừa bãi mà đi đường đi bầy bừa quá đông.
Và có khả năng gây ra nguy cơ cháy nổ.
Mà không cấp xe cứu hỏa cũng không thể vào kịp thời được.
Hàng tuần thì.
Tôi thường tham gia vào phố đi bộ nhưng mà việc gửi xe và trả phí cho việc gửi xe ở đây thì khá là cao.
Có khi tôi trả 30.000, có khi 50.000 nên tôi thường lựa chọn việc đi taxi là hợp lý.
Mà bình thường là không đi bộ ấy thì cái khách quán đến nhà mình đông hơn là đi bộ.
Bởi vì khi người ta đi bộ thì mấy tuyến đường cấm người ta rất là ngại gửi xe.
Và gửi xe đầu phố cuối phố mà rất là chật chội.
Nhưng mà bình thường mà không đi bộ thì người ta sẽ tự động người ta vào đông như thế này.

Chơi những trò chơi dân gian như là nhảy dây với cả ngựa gỗ thì cháu được chơi ở trên chỗ Tạ Hiện. Còn bây giờ không còn nữa thì bây giờ cháu đi xe cân bằng ở đây ạ.
Thưa ông Đinh Hồng Phong, như thế là chúng ta đã vừa theo dõi xong một đoạn phóng sự ngắn của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Và thực ra tôi nghĩ rằng là bất cứ một việc gì thì cũng đều có hai mặt của nó.
Người dân thì tất nhiên là cũng có một niềm vui khi mà họ có một không gian văn hóa ở phố đi bộ tại Hồ Gươm.
Thế nhưng mà bên cạnh đấy thì vẫn còn tồn tại rất là nhiều những bất cập.
Nói không xa, ví dụ như là trường hợp tình trạng tắc đường ở khu vực phụ cận.
Hay là nhiều hộ dân tự ý trông giữ xe chặt chém như vừa nãy ông có nhắc tới.
Vậy thì ông có thể nói cụ thể hơn về những cái biện pháp để khắc phục các trường hợp này?
Với quận thì chúng tôi cũng đã phối hợp bố trí là 78 điểm trông giữ các cái phương tiện.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai và tổ chức thực hiện.
Thì đối với các cái hộ dân ở xung quanh phía bên ngoài của không gian đi bộ.
Thì là thường là những cái hộ dân mà ở sát với các cái điểm trông giữ xe.
Thì các cái điểm mà sát gần thì thường là bao giờ cái tâm lý của cái người đi đến chơi ở không không gian này.
Thì cũng muốn là tại các cái điểm phụ cận sát liền kề.
Thế do vậy là có những thời điểm như những ngày lễ thì tại các khu vực này thì rất là đông và quá tải.
Thì cũng phát sinh ra các cái điểm mà các cái người dân là tự ý trông giữ xe.
Và chính vì tự ý trông giữ xe thì do vậy là cái việc thu quá giá quy định.
Chúng tôi cũng đã có các thành lập các tổ liên ngành để đi kiểm tra và xử lý.
Và trong cái đợt 3 tháng vừa qua thì cũng đã xử lý rất nhiều các trường hợp như vậy.
Vì quan điểm thì chúng tôi nghĩ rằng là làm sao mà chúng ta đáp ứng các cái điểm.
Trông giữ xe theo quy định thì các hộ dân sẽ không phát sinh.
Vâng, vậy thì cũng xin được hỏi ông về việc xử lý rác thải.
Hay là những khu vệ sinh, khu nghỉ ngơi và tập trung ăn uống ở trên không gian phố đi bộ.
Thì chúng ta sẽ triển khai như thế nào?
Hiện nay chủ trương của thành phố thì tập trung chủ yếu đó chúng ta đang xây dựng cái không gian văn hóa.
Và chủ yếu là tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật để phục vụ cho bà con tới thưởng thức.
Ở cái không gian đi bộ này.
Thế còn cái hướng mà để tổ chức các hoạt động kinh doanh dịch vụ thương mại.
Thì cũng đang dần từng bước để thí điểm để xem là cái việc mà xây dựng cái mô hình dịch vụ.
Văn hóa như thế nào cho phù hợp.
Thì cái này hiện nay sau cái thời gian thí điểm thì sẽ được xây dựng và có cái quy hoạch quy mô cụ thể.
Vâng, cũng có khá nhiều ý kiến cho rằng là chúng ta chỉ nên cấm đường vào các buổi tối cuối tuần.
Từ 19 h thứ sáu đến 24 h ngày chủ nhật thôi.
Còn ban ngày thì vẫn cho lưu thông bình thường.
Vậy thì ông có ý kiến gì về điều này không ạ?
Đa phần là mọi người dân thì cũng đều rất là háo hức và cũng mong muốn là được tham gia thưởng thức.
Cái không gian đi bộ này.
Có những người thì lại rất thích là đi thưởng lãm vào buổi sáng.
Họ cũng được tận hưởng một không khí rất là trong lành và rất thoải mái.
Có những người thì cái thời gian họ không có nhiều thì họ lại thích đi vào buổi tối.
Thế và với quan điểm thì xây dựng cái không gian này thì chúng tôi nghĩ rằng là để đáp ứng được cái yêu cầu đó.
Thì chắc chắn là phải sau cái thời gian thí điểm này thì cái quyết định của các sở ngành chuyên môn.
Cũng như là cái quan điểm đánh giá thì sẽ được quyết định.
Thời gian qua thì có đề xuất là sẽ mở rộng thêm 9 tuyến phố mới để tạo thêm nhiều không gian hoạt động cho phố đi bộ.
Thế nhưng mà theo như chúng tôi được biết thì chủ trương này sẽ không được thực hiện nữa.
Vậy thì ông có thể cho biết lý do?
Việc mở rộng cái không gian đi bộ của khu phố cổ và chúng tôi muốn đó chính là sự gắn kết của hai không gian đi bộ.
Phố cổ và khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, tới thời điểm hiện nay thì cũng đang dần để hoàn thiện các cái phương án cho hai không gian này.
Để làm sao đáp ứng được.
Tốt là chúng tôi cũng đang rút kinh nghiệm cả hai không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm cũng như là phố cổ.
Để làm sao cái phương án của chúng ta khi mà mở rộng sẽ đảm bảo được tốt nhất.
Chắc chắn là trong tương lai thì cũng sẽ dự kiến tổ chức mở rộng thêm.
Trong bối cảnh ngành du lịch đang gặp phải nhiều khó khăn, thì việc Hà Nội đón số lượng du khách tăng cao.
Là điều rất đáng ghi nhận.
Thành phố đã tổ chức các không gian văn hóa đặc sắc tại các tuyến phố đi bộ.
Nhìn tổng thể quanh phố đi bộ Hồ Gươm.
Chúng ta có thể thấy những tụ điểm văn nghệ, nhưng chỉ có những dòng nhạc trẻ cho thanh niên.
Còn những văn hóa truyền thống như tuồng, chèo, cải lương, sẩm.
Lại được bố trí ở khu phố Mã Mây, Đào Duy Từ, rất ít người biết đến.
Thêm vào đó, thú vui của các em nhỏ là được đi trên những chiếc xe điện cân bằng như thế này.
Không gian cho các hoạt động vui chơi như ô ăn quan, nhảy dây, tò he nhìn chung còn thiếu.
Vâng, vậy với vị trí là một nhà.
Quản lý thì không biết là ông có thể chia sẻ những biện pháp.
Để chúng ta có thể quy hoạch được khu vui chơi giải trí.
Quy hoạch các sản phẩm du lịch và việc bán hàng để nâng cao hiệu quả kích cầu du lịch.
Khi tạo dựng không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Chúng tôi cũng đã nghĩ là từng cái giai đoạn chúng ta sẽ tiếp tục điều chỉnh.
Bổ sung cũng như là quy hoạch để làm sao cho phù hợp.
Chính vì vậy, với một khoảng thời gian từ mùng 1 tháng 9.
Và cho tới hết tháng 12 của năm 2000.
Đó chính là một cái khoảng thời gian để quận cũng như là các sở ngành của thành phố.
Nghiên cứu xây dựng các quy hoạch cụ thể.
Cụ thể chúng tôi cũng sẽ xác định được là các cái điểm.
Là bố trí tổ chức định kỳ các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Bố trí các khu vực để tổ chức các hoạt động kinh doanh dịch vụ thương mại.
Và đây thì cũng quan điểm cũng đề ra là những cái sản phẩm mà được đưa tới không gian đi bộ.
Đó cũng là những cái sản phẩm đặc trưng của thủ đô.
Các cái làng nghề truyền thống.
Cũng như là các cái sản phẩm lưu niệm để làm sao đó là chúng ta vừa phục vụ được cái nhu cầu.
Sở thích của người dân cũng như là du khách.
Nhưng đồng thời thì chúng ta cũng là một hình thức để quảng bá các sản phẩm làng nghề truyền thống.
Và chính cũng là một hình thức để quảng bá về cái hình ảnh của thủ đô Hà Nội.
Và không gian đi bộ đến với du khách trong và ngoài nước.
Vừa rồi thì ông Đinh Hồng Phong có nhắc tới đến các hoạt động văn hóa nghệ thuật trên phố đi bộ.
Vậy thì cũng xin được hỏi ông được rằng là không biết là trong thời gian tới.
Thì làm sao để chúng ta có thể nâng cao chất lượng các chương trình văn hóa nghệ thuật diễn ra trên các tuyến phố đi bộ?
Các cái chương trình biểu diễn là đều là chất lượng.
Tuy nhiên thì cũng có một số các cái trường hợp là các cái việc biểu diễn văn nghệ tự phát của nhân dân.
Chúng tôi cũng đã kiểm soát tất cả các cái nội dung này, phối hợp cùng với Sở Văn hóa.
Để các cái hoạt động mà khi biểu diễn tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Thì đều được sự đồng ý của cơ quan chuyên ngành về văn hóa thì mới được tổ chức.
Thì thời gian tới đây cái này việc này sẽ được quản lý chặt chẽ hơn.
Vâng, hy vọng là với những chia sẻ vừa rồi về phố đi bộ của ông Đinh Hồng Phong.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã góp phần tháo gỡ những băn khoăn của người dân.
Đặc biệt là những người dân đang sinh sống tại phố đi bộ.
Những thử nghiệm đầu tiên bao giờ cũng gặp những ý kiến trái chiều.
Người dân cũng cần có thời gian để tiếp nhận sự thay đổi từ những chính sách.
Các nhà quản lý nhìn nhận và đánh giá vấn đề một cách xác thực để có hướng giải quyết hợp lý.
Giúp thủ đô Hà Nội hấp dẫn hơn trong mắt du khách trong nước và quốc tế.
Và tất nhiên để làm được điều này thì chắc chắn sẽ cần sự chung tay.
Không chỉ là của người dân địa phương mà còn là của bạn bè quốc tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.